Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại địa bàn dân cư số 6, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cùng dự có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Chủ tịch nước, lãnh đạo thành phố Hà Nội, quận Hai Bà Trưng và phường Nguyễn Du.
Nói chuyện với bà con tại đây, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng rất vui mừng được dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại địa bàn dân cư số 6, trong không khí vui tươi phấn khởi, được gặp gỡ nói chuyện với bà con nơi gia đình sinh sống.
Được nghe những tiết mục văn nghệ cây nhà lá vườn, những tiếng hát say sưa yêu cuộc sống bằng cả trái tim và tấm lòng đầy nhiệt huyết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước rất vui khi nghe báo cáo thành tích của Ban công tác mặt trận của bà con trong địa bàn.
Địa bàn dân cư số 6 có 5 tuyến phố với 223 hộ, 920 nhân khẩu.
Năm 2018, tiếp tục thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Địa bàn dân cư số 6 luôn phát huy tinh thần đoàn kết, tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững.
Nâng cao đời sống, khuyến khích làm giàu chính đáng, đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, chăm lo sự nghiệp giáo dục.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, đền ơn đáp nghĩa, tương thân tương ái, xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Trên địa bàn không còn hộ nghèo, cận nghèo, các hộ gia đình thực hiện tốt các quy ước, quy chế dân chủ ở cơ sở.
Số hộ gia đình đạt gia đình văn hóa.
Chi hội phụ nữ giúp 5 cháu nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, mỗi cháu 500.000 đồng một tháng.
Các tri hội đoàn thể địa bàn dân cư phối hợp tổ chức Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Tổ chức các hoạt động hè, tặng quà cho 60 cháu học sinh giỏi với trị giá là 3 triệu đồng, xây dựng các quỹ được trên 36 triệu đồng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Cách đây 16 năm, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có sáng kiến tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc hàng năm.
Vào dịp kỷ niệm ngày thành lập Mặt trận dân tộc 18 tháng 11.
Đây là dịp ôn lại truyền thống vẻ vang của mặt trận, biểu dương sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đánh giá hoạt động công tác mặt trận, biểu dương khen thưởng các tập thể và cá nhân có thành tích.
Đồng thời thấy rõ hơn trách nhiệm của mình trong xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Một chủ trương lớn của Đảng ta và Bác Hồ kính yêu.
Ôn lại cái truyền thống vẻ vang và thấy được cái trách nhiệm của mình sắp tới.
Để chúng ta xây dựng cái khối đại đoàn kết vững chắc hơn nữa.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Đoàn kết thì thắng, mà chia rẽ thì thua.
Thì thất bại. Ý nghĩa sâu xa lắm.
Dân thành phố là 9 người 10 làng, các cụ nói thế.
Dân tứ chiếng khắp nơi hội tụ về đây, mỗi nơi một phong tục tập quán.
Mỗi anh một tính nết, một đặc điểm và hội tụ sống chung ở đây.
Kinh doanh buôn bán chiếm vỉa hè hay không chiếm vỉa hè.
Bao nhiêu vấn đề đặt ra cho quản lý trật tự xã hội.
Vì an ninh chính trị trật tự xã hội.
Địa bàn ta có xảy ra cái gì?
Rất là tốt.
Rất mừng trong báo cáo nói là về kinh tế là phát triển.
Và có buôn bán, chủ yếu là ở thành phố chúng ta là kinh doanh thôi.
Làm ăn thương mại thôi, nhưng mà vẫn giữ gìn trật tự.
Và rất mừng không có hộ nghèo, không có hộ cận nghèo.
Các cháu được đi học, rất nhiều học sinh giỏi.
Các gia đình thì đoàn kết thân ái tương trợ.
Giúp đỡ lẫn nhau, giúp đỡ người nghèo đấy, một năm bao nhiêu triệu.
Bao nhiêu tỷ đấy các thứ.
Tình nghĩa rất là tốt.
Các đoàn thể sinh hoạt rất là đều dưới sự lãnh đạo của tổ chức Đảng.
Các đồng chí hết lòng hết sức để lại được sự quan tâm của thành phố.
của quận của phường đấy
Của phường đấy. Cho nên tôi nói là rất là mừng là cái chỗ đó.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
cán bộ trên địa bàn của quốc gia
Dân cư đã nắm chắc chủ trương của Đảng về công tác mặt trận.
Có nhiều cách làm hiệu quả, góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, nhất là đối với thành phố đang trong quá trình đô thị hóa nhanh chóng.
Các đoàn thể hoạt động tốt, cùng giúp nhau phát triển kinh tế, sống tình nghĩa.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc bà con địa bàn dân cư số 6 nói riêng.
Và nhân dân thủ đô Hà Nội nói chung sức khỏe, hạnh phúc.
Phát huy tốt hơn nữa tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong xây dựng thủ đô văn minh, thanh lịch, hiện đại.
Người Hà Nội phải là những người văn hóa mẫu mực tiêu biểu.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước chia sẻ.
Gia đình sẽ luôn cố gắng làm tròn nghĩa vụ công dân trên địa bàn.